Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố dự thảo thông tư quy định sử dụng giáo viên, cán bộ quản lý mầm non, tiểu học, trung học cơ sở chưa đáp ứng trình độ chuẩn được đào tạo.
Giáo viên 2 năm liên tiếp xếp loại không đạt chuẩn nghề nghiệp và có một năm được phân loại đánh giá viên chức xếp vào mức không hoàn thành nhiệm vụ thì không bố trí giảng dạy.
Được sắp xếp tham gia bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ để bố trí sang vị trí việc làm khác phù hợp cho đến khi nghỉ hưu theo quy định.
Cán bộ quản lý cơ sở giáo dục 2 năm liên tiếp có kết quả đánh giá xếp loại không đạt chuẩn hiệu trưởng và có một năm được phân loại đánh giá công chức viên chức xếp vào mức không hoàn thành nhiệm vụ.
Thì thôi đảm nhiệm chức vụ quản lý, bố trí làm nhiệm vụ giảng dạy hoặc được sắp xếp tham gia bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ để sang vị trí việc làm khác.